Chiều 11 tháng 12 tại thủ đô Moscow, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga.
Vyacheslav Volodin đã dự khai mạc phiên họp lần thứ nhất của Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện giữa Quốc hội Việt Nam.
Và Duma Quốc gia Liên bang Nga. Cùng tham dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Uông Chu Lưu và các đại biểu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam. Về phía Nga có Phó Chủ tịch thứ nhất.
Duma Quốc gia Nga Ivan Melnikov, lãnh đạo Ủy ban Đối ngoại và các nghị sĩ Duma Quốc gia.
Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin nhấn mạnh, phiên họp lần thứ nhất của Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện.
Việt Nga là cách tiếp cận hoàn toàn mới. Liên bang Nga và Việt Nam có mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Việt Nam là đối tác đáng tin cậy, là một nước mà Liên bang Nga có quan hệ chặt chẽ.
Ngài Volodin cho rằng phiên họp thảo luận những vấn đề của quan hệ hai nước và để hai bên có thể thông qua.
Những quyết định mang tính chất pháp lý giữa các cơ quan lập pháp hai nước, lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên trao đổi làm việc.
Trong đó có cấp chính phủ, tuy nhiên vẫn còn những mô hình hợp tác khác để cùng phát triển quan hệ hai nước.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, nhân chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Của đoàn đại biểu cấp cao Duma Quốc gia Nga vào tháng 12 năm 2018, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Volodin đã ký kết thỏa thuận về thành lập Ủy ban Hợp tác Liên nghị viện.
Giữa Quốc hội Việt Nam và Duma Quốc gia Liên bang Nga. Sự kiện này đánh dấu bước phát triển mới.
Trong quan hệ giữa hai cơ quan lập pháp với mục đích đưa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam.
Và Duma Quốc gia Nga phát triển ngày càng hiệu quả, thực chất.
Tại phiên họp lần này, các đại biểu giữa hai nước đã thảo luận về hai chuyên đề.
Chuyên đề 1 về sự phát triển quan hệ hợp tác nghị viện trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
giữa Việt Nam và Liên bang Nga, tập trung vào sự phối hợp tại các tổ chức nghị viện quốc tế.
Và trong khuôn khổ các thể thức đa phương mới, giám sát của Quốc hội đối với việc thực hiện.
Các điều ước quốc tế Việt Nga.
Chuyên đề 2 về hợp tác nghị viện nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Tập trung vào các lĩnh vực năng lượng, quốc phòng và an ninh, khoa học, công nghệ, kinh tế số.
Văn hóa, giáo dục đào tạo, hợp tác du lịch, hợp tác địa phương và giao lưu nhân dân.
Phiên họp đã ra thông cáo về một số kết quả đã đạt được giữa Quốc hội Việt Nam và Duma Quốc gia Liên bang Nga.